Chúng tôi xin gửi lời xin lỗi chân thành nhất vì đã khiến nhiều người phải đau lòng, vì chúng tôi đã phản bội lòng tin của mọi người, của xã hội. Lời xin lỗi này chỉ được đưa ra vào ngày 7 tháng 8 vừa qua, sau khi bê bối sửa điểm thi của trường Đại học Y Tokyo.
Trường đào tạo y khoa uy tín nhất của Nhật Bản bị phanh phui. Từ năm 2006, Đại học Y Tokyo đã bắt đầu điều chỉnh điểm thi đầu vào nhằm giữ tỷ lệ nữ sinh tại trường.
Bên cạnh đó, trường còn nâng điểm thi cho thí sinh nam và hạ điểm của các thí sinh nữ. Nhật báo Yomiuri cho biết lý do trường sửa điểm là vì phụ nữ có xu hướng không gắn bó với nghề y bằng nam giới. Đặc biệt, sau khi có gia đình và kết hôn, họ rất khó tiếp tục với nghề.
Ban giám hiệu nhà trường cho rằng cần kiểm soát ngay từ kỳ thi đầu vào nhằm tránh lãng phí công sức đào tạo. Phân biệt giới tính từ lâu đã là vấn đề nhức nhối trong thị trường lao động Nhật Bản.
Tuy nhiên, bê bối này vẫn gây ra một cú sốc lớn với ngành giáo dục và toàn xã hội.
Chúng ta đang sống trong năm 2018 rồi, người ta cứ bảo ủng hộ môi trường lao động bình đẳng giữa nữ giới và nam giới, nhưng thực tế thì lại đi sửa điểm để cướp đi cơ hội của những người phụ nữ muốn cống hiến khả năng của mình cho xã hội. Điều này thật quá tệ.
Đúng là một chuyện gây sốc, nhưng tôi đoán rằng đây không phải là trường hợp duy nhất.
Thêm một minh chứng nữa cho thấy vì sao Nhật Bản chỉ xếp thứ 114 trên tổng số.
144 quốc gia trong báo cáo về bất bình đẳng giới của Diễn đàn Kinh tế Thế giới, trong khi Thủ tướng Shinzo Abe đang rất nỗ lực giúp phụ nữ Nhật Bản tỏa sáng bằng chính sách kinh tế hướng đến phụ nữ Womenomics, trong đó mục tiêu trọng tâm là cân bằng giới trong lực lượng lao động.
Tới năm 2020, phụ nữ sẽ chiếm 30% vị trí lãnh đạo trong bộ máy chính phủ.
Phụ nữ càng thành công thì tình hình kinh tế, chính trị, xã hội sẽ được cải thiện.
Bên cạnh nỗ lực của chính phủ nhằm tạo điều kiện hơn nữa cho phụ nữ tham gia vào môi trường lao động, phụ nữ của xứ sở mặt trời mọc vẫn đang nỗ lực không ngừng để giúp mình tự tỏa sáng và khẳng định vai trò quan trọng của họ trong nền kinh tế xã hội.
Chị Chiaki Kobayashi từng là bác sĩ trong một bệnh viện có tiếng ở Nhật Bản.
Thế nhưng sau khi sinh đứa con thứ hai, chị đã buộc phải nghỉ việc để ở nhà chăm sóc con.
Và còn một nguyên nhân khác nữa, chị bị chính các đồng nghiệp cũ tẩy chay.
Khi có bầu đứa con thứ nhất, tôi bị đau lưng nên đã xin nghỉ phép trước một tuần nhưng đều bị lờ đi.
Sau đó khi tôi có bầu đứa con thứ hai thì cả bệnh viện lên án tôi vì đã có hai đứa con liên tiếp.
Họ cho rằng những người phụ nữ mang bầu như tôi là gánh nặng cho bệnh viện.
Phụ nữ.
Nhật Bản chịu áp lực rất lớn về chuyện sinh đẻ.
Nếu không sinh con thì người ta bảo chúng tôi là đồ không biết đẻ.
Còn khi chúng tôi làm tròn thiên chức của người phụ nữ, sinh con xong thì họ lại không muốn cho chúng tôi trở lại với công việc.
Nếu trường đào tạo không tìm cách sửa điểm thì ở công ty người ta cũng sẽ tìm cách sa thải chúng tôi thôi.
Tóm lại là xã hội muốn chúng tôi phải làm gì.
Sinh con hay là không sinh con đây?
Tại Nhật Bản, tỷ lệ phụ nữ làm việc trong ngành y tế dược phẩm chỉ chiếm 20.
So với nam giới, mặc dù số lượng sinh viên nữ tốt nghiệp trong các trường y khoa không chênh lệch quá nhiều so với nam giới.
Việc thay đổi phân biệt giới tính tại các bệnh viện có thể hiệu quả khi các bác sĩ cả nam lẫn nữ đều phải thay đổi quan điểm làm việc của mình.
Nền y tế phát triển của Nhật Bản giúp người dân nước này sống lâu và khỏe mạnh hơn.
Tuy nhiên, điều đó cũng đặt ra gánh nặng lớn lên các bệnh viện tại nước này.
Tính trung bình, người Nhật đến bệnh viện thăm khám.
Nhiều gấp đôi so với tỷ lệ tại các nước phát triển khác.
Và tại Nhật Bản, người ta tin rằng chỉ có các bác sĩ nam giới mới có thể đáp ứng được chế độ làm việc 24/7 như vậy.
Nền văn hóa dành quá nhiều đặc ân cho đàn ông cũng đã ngăn cản hàng triệu phụ nữ có trình độ chuyên môn cao được đi làm.
Trở lại với cú sốc mà trường Đại học Y Tokyo đã tạo ra.
Bất bình đẳng giới, vấn đề nhức nhối trong thị trường lao động Nhật Bản đã lan sang cả ngành giáo dục.
Nghi vấn đang được đặt ra với cả các trường đại học khác.
Quan điểm của trường Đại học Y Tokyo coi nữ giới không thích hợp với công việc ở bệnh viện là hết sức sai lầm.
Đáng tiếc rằng tư tưởng này lại khá phổ biến.
Không ai có thể bảo đảm rằng các trường đại học khác lại không thực hiện chính sách kỳ thị này.
Tôi nghe nói trong các bệnh viện của Pháp, số lượng các bác sĩ nữ nhiều.

Tôi tin rằng việc chăm sóc người khác là bản năng của phụ nữ.
Nếu không tuyển dụng phụ nữ thì đó là sai lầm và cũng là điều thiệt thòi của bệnh viện.
Hiện Đại học Y Tokyo chưa thống kê được tất cả số lượng thí sinh nữ bị ảnh hưởng vì vụ bê bối này.
Nhưng nhà trường hứa sẽ có biện pháp bồi thường thỏa đáng.
Dù thế nào thì công sức học tập của rất nhiều nữ sinh đã trở nên vô nghĩa khi họ không thể cạnh tranh một cách bình đẳng với các học sinh nam.
Tuy vậy, nỗ lực của chính phủ Nhật Bản nhằm phát triển lực lượng lao động nữ trong những năm qua.
Như giảm giờ làm trung bình cho phụ nữ, xây dựng thêm nhiều nhà trẻ miễn phí, cho phép phụ nữ làm việc tại nhà đã phát huy hiệu quả đáng kể.
Phụ nữ Nhật Bản có xu hướng tham gia nhiều vào thị trường lao động ở độ tuổi đôi mươi, suy giảm ở độ tuổi từ 20 đến 30 và gia tăng trở lại ở độ tuổi 40.
Điều đáng mừng là phụ nữ Nhật Bản tham gia vào thị trường lao động trong độ tuổi từ 15 đến 64 đã tăng lên mức kỷ lục 69,4% trong năm Add about 8.2 million workers into the Japanese women, which is still around 60%-ish. We estimate that add about
Nền kinh tế Nhật Bản tăng khoảng từ 1,5 đến 2% một năm, nếu không có sự cải thiện về tỷ lệ lao động nữ sẽ chỉ tăng khoảng từ 1 đến 1.
Cũng theo tính toán của ngân hàng Goldman Sachs, nếu tỷ lệ tham gia của lao động nữ bằng với nam giới, GDP của Nhật Bản có thể tăng thêm tới 13.
Tính đến ngày 15 tháng 9 vừa qua, số người tuổi từ 70 trở lên đã chiếm hơn 20% dân số Nhật Bản.
Lần đầu tiên đạt 26,18 triệu người.
Số người già vẫn còn làm việc đã tăng liên tiếp trong 14 năm qua, đạt kỷ lục 8,07 triệu người trong năm 2017, chiếm 12,4% người lao động ở nước này.
Đây là bằng chứng mới nhất cho thấy xã hội Nhật Bản đang già đi nhanh chóng và sự thiếu hụt lao động là rất lớn.
Trong khi đó, kết quả một cuộc thăm dò mới đây của hãng tin Reuters cho thấy 75%
Các doanh nghiệp Nhật Bản không có các cán bộ cấp cao là nữ giới.
Phần đông cho biết phụ nữ chiếm chưa đến 10% các vị trí quản lý.
Tỷ lệ phụ nữ Nhật Bản đi làm vào năm 2016 là khoảng 66%, qua đó cho thấy chính sách kinh tế hướng đến phụ nữ Womenomics của Thủ tướng Shinzo Abe vẫn đang đối mặt với nhiều thách thức.
Những con số thống kê này cũng cho thấy phụ nữ có thể là cứu cánh hiện nay cho nền kinh tế của Nhật Bản.
Đó cũng là lý do để chính phủ của Thủ tướng Shinzo Abe tiếp tục đẩy mạnh chính sách Womenomics.
Bắt đầu từ tháng 4 năm 2019, chính phủ Nhật Bản sẽ miễn phí các dịch vụ giữ trẻ ban ngày cho các em từ 3 đến 5 tuổi và miễn phí tất cả dịch vụ chăm sóc trẻ em cho trẻ dưới 2 tuổi ở những gia đình có thu nhập thấp.
Chi phí cho kế hoạch này khoảng.
chính sách là như vậy

Chính sách là như vậy.
Nhưng chính quan niệm truyền thống đàn ông là.
Trụ cột gia đình mới là điều đang cản trở nhiều phụ nữ gặp khó khăn tại công sở.
Khoảng 70% công ty Nhật Bản thậm chí còn có chính sách thù lao cho người phụ thuộc, tức là thưởng tiền cho các bà vợ để họ ở nhà chăm sóc con cái và nhà cửa để chồng có thể tập trung đi làm.
Các chuyên gia cho rằng chính sách kinh tế phụ nữ cần phải tập trung vào việc Nhật Bản có thể làm gì cho phụ nữ, thay vì chỉ tập trung vào việc phụ nữ có thể làm gì cho đất nước Nhật Bản.
Chính phủ không thể hối thúc họ đi làm trong khi họ không thể tìm chỗ để gửi con, lương thấp hơn đồng nghiệp nam cùng trình độ tới gần 30%, không được thăng tiến chỉ vì họ là phụ nữ và bị kỳ thị tại nơi làm việc khi mang bầu.
Đối mặt với nhiều rào cản như vậy, nhiều phụ nữ Nhật Bản đã tìm cho mình những hướng đi mới, có thể giúp cân bằng công việc tại công sở và việc nhà. Thay vì trông chờ được tuyển dụng, chị Tomoko Fukuyama tự tạo dựng cho mình một sự nghiệp riêng và chị đã thành công.
Tư tưởng tốt nghiệp xong và kiếm việc làm ổn định ở các công ty lớn cho đến cuối đời đã ăn sâu vào đầu mọi người, cả nam và nữ.
Những năm gần đây, tình trạng khó kiếm việc làm đã thúc đẩy nhiều phụ nữ và cả sinh viên mới ra trường tự khởi nghiệp. Tuy vậy, số lượng này vẫn chưa nhiều, vấn đề tự khởi nghiệp vẫn chưa được coi trọng.
Theo tôi, giờ chính là cơ hội dành cho phụ nữ để giành quyền chủ động trong cuộc sống và công việc như nam giới.
Đứng trước mối đe dọa kép về nhân khẩu học, đó là tỷ lệ sinh thấp và già hóa dân số nhanh.
Nhật Bản không có sự lựa chọn nào khác ngoài việc khuyến khích lượng lao động nữ.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe từng nhắc đến một xã hội mà trong đó phụ nữ và nam giới cùng chia sẻ việc nhà và công việc xã hội là chuyện bình thường.
Nếu ông có thể biến điều này thành hiện thực thì phụ nữ của đất nước Nhật Bản sẽ có cơ hội được tỏa sáng thực sự.